Tính đến 17 h ngày 11 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Hòa Bình đã có 39 người chết, mất tích và bị thương do mưa lũ.
Hiện trên toàn tỉnh đã di rời trên 300 hộ dân, trong đó có 80 hộ dân ở hạ lưu, 58 hộ dân vùng hạ lưu đập thủy điện Hòa Bình và các khu vực di dân nhỏ lẻ khác.
Hàng trăm hecta lúa và hoa màu bị ngập úng, nhiều tuyến đường bị chia cắt, cô lập, hàng chục ngôi nhà của người dân bị cuốn phăng trong mưa lũ.
Huyện Đà Bắc là huyện khó khăn nhất của tỉnh thì nay lại càng khó khăn hơn.
Nhiều nhà dân bị cuốn phăng xuống suối và bị vùi lấp hoàn toàn.
Hàng trăm hecta lúa và hoa màu đến kỷ thu hoạch bị mất trắng, gia súc, gia cầm, cá bè cũng bị cuốn trôi.
Ngoài ra, trên tuyến đường tỉnh 433 dài hơn 80 km từ Hòa Bình đi các xã vùng cao đã có hàng trăm điểm trượt sạt với khối lượng đất đá lên tới hàng vạn mét khối, gây ách tắc giao thông.
Các xã vùng cao như Tân Minh, Tân Pheo.
Giáp Đắt, Đồng Nghê, Suối Nánh bị cô lập.
Mọi sự ứng cứu khắc phục hậu quả đối với các xã vùng cao của Đà Bắc rất hạn chế.
Việc đi lại duy nhất chỉ còn bằng đường thủy.
Tại huyện Kỳ Sơn, mưa lũ cùng với việc xả nước tại nhà máy thủy điện Hòa Bình đã làm ngập úng và sạt lở 18 nhà dân.
Nguy cơ phải di rời 40 hộ dân, thiệt hại 66 hectare lúa và hơn 30 hectare hoa màu các loại và cuốn trôi 300 con gia súc gia cầm của các hộ dân.
Lồng cá bị cuốn trôi, nhiều tuyến đường giao thông bị hư hỏng và ách tắc.
Còn tại huyện Lạc Sơn đã có 81 hộ gia đình bị ảnh hưởng, trong đó số hộ phải di rời là 49 hộ.
Hơn 8.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng, các tuyến đường bị sạt lở, ô tô không qua lại được, các hồ đập đều đã chảy tràn, làm xói lở và hư hỏng.
Huyện Kim Bôi nguy cơ vỡ các đập là rất cao, nhiều đoạn đường hư hỏng nặng, giao thông ách tắc, do lở đất đã có hai người bị vùi lấp tại xã Lập Triệu.
Trong ba nạn nhân thì hiện nay đã còn mất tích hai nạn nhân chưa tìm thấy.
Cho nên hiện nay là tất cả các lực lượng trên hiện trường dưới sự chỉ đạo của tiểu ban lực lượng phòng chống lụt bão của tỉnh, ban chỉ huy phòng chống lụt bão của huyện và hai xã đang tiến hành là tích cực chỉ đạo các lực lượng làm tốt công tác là tìm kiếm nạn nhân, hai nạn nhân mất tích còn lại.
Hiện nay thì tại hiện trường như đồng chí biết là chúng tôi, lực lượng của Bộ Chỉ huy tỉnh đã cơ động về đến hiện trường.
Thế và cùng với huyện bàn các cái giải pháp để tiếp tục.
Trong đêm nay là tích cực để tìm kiếm tung tích của các nạn nhân.
Trước những diễn biến phức tạp và ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới gây ra, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hòa Bình đã tổ chức họp khẩn và có báo cáo nhanh về những thiệt hại ban đầu do mưa lũ.
Trước thực trạng trên, các cấp chính quyền tỉnh Hòa Bình đang tập trung mọi nguồn lực để đến các xã bị ảnh hưởng giúp bà con chạy lũ và tránh lũ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã ban hành quyết định công bố tình trạng khẩn cấp thiên tai do mưa lớn trên địa bàn tỉnh.